Ngày 9 tháng 12 tại Hà Nội, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức lễ công bố triển khai.
Hóa đơn tiền điện ứng dụng QR code.
Đây là sự kiện đánh dấu quá trình tiếp tục ứng dụng các công nghệ, giải pháp mới.
Để có thể mang lại sự thuận lợi nhất cho khách hàng sử dụng điện trên cả nước.
Từ tháng 1 năm 2021, EVN sẽ triển khai ứng dụng mã QR.
Theo tiêu chuẩn của Ngân hàng Nhà nước cho tất cả khách hàng sử dụng điện.
Mỗi khách hàng sẽ có một mã QR của mình.
Mã qr này sẽ gắn liền với mỗi khách hàng, được áp dụng trên toàn bộ hồ sơ khách hàng.
Trên hóa đơn tiền điện và thông báo tiền điện.
Khách hàng cũng không cần phải nhớ mã số khách hàng khi thực hiện các giao dịch với EVN.
Đồng thời, việc thanh toán cho các dịch vụ điện năng của khách hàng trở nên đơn giản hơn, thuận tiện hơn.
Khi thực hiện thanh toán, khách hàng chỉ cần quét mã QR và nhập số tiền.
Giao dịch thanh toán sẽ hoàn thành nhanh chóng mà không cần khai báo thông tin người dùng.
Bên cạnh đó, khách hàng có thể lưu trữ thông tin thanh toán trên điện thoại di động cá nhân.
Thanh toán tiền điện mọi lúc mọi nơi chỉ với một thao tác quét mã QR.